Một vụ thảm án kinh hoàng vừa xảy ra tại khu Hợp Thành, phường Phương Nam.
Thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh, làm 4 người tử vong.
Nạn nhân gồm bà Nguyễn Thị Hát, 55 tuổi, cháu Phạm Đình Hưng, 9 tuổi, Phạm Thu Hà, 8 tuổi.
Và cháu Vũ Thị Huyền, 3 tuổi. Các nạn nhân được phát hiện đã tử vong vào sáng sớm ngày hôm nay.
Khi chị Vũ Thị Thanh là con của bà Hát, mẹ của các cháu Hưng và Hà đi làm ca đêm về thì phát hiện.
Theo nhiều người dân ở cạnh nhà nạn nhân cho biết, chị Thanh đi làm ca đêm ở một cửa hàng xăng dầu.
Trên quốc lộ 10. Trước khi đi làm, chị Thanh có nhờ mẹ đẻ đến trông nhà giúp.
Một số hàng xóm cũng cho biết chiều ngày hôm trước có hai thanh niên đến hỏi nhà chị Thanh.
Hiện các lực lượng chức năng đang khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để điều tra vụ án.